Liên quan đến vụ việc 39 người Việt Nam tử vong trong xe tải đông lạnh ở đông nam nước Anh năm 2019.
Thêm một đối tượng đã thừa nhận tội danh của mình.
Theo đó, nghi phạm Marius Mihai Drachi, công dân Rumani.
Bị cáo buộc cầm đầu một đường dây buôn người đã nhận tội ngộ sát trong vụ việc trên.
Marius Mihai Draghici, 50 tuổi, bị cảnh sát Romania bắt giữ vào tháng 8 năm 2000.
Đối tượng này bị các công tố viên Anh buộc tội 39 tội danh ngộ sát.
Và âm mưu hỗ trợ người nhập cư bất hợp pháp.
Theo hãng tin AFP, Draghici đã nhận tội tại tòa án hình sự Old Bailey ở thủ đô London, Anh.
Và sẽ bị tuyên án vào một ngày gần nhất.
Giới chức Anh xác định Draghici là một thành viên chủ chốt của đường dây buôn người nói trên.
Đồng thời hy vọng bản án đối với tên này cùng đồng bọn sẽ là lời cảnh tỉnh.
Cho những kẻ có ý định trục lợi từ người muốn nhập cư.
Ngày 23 tháng 10 năm 2019, nhà chức trách Anh đã phát hiện 39 thi thể người Việt Nam.
Trong một thùng xe container đông lạnh đỗ tại khu công nghiệp ở thị trấn Gray.
Chiếc xe này được đưa đến Bỉ từ Anh qua đường phà.
Các nạn nhân đã trả tới 13.000 bảng Anh, tương đương 16.500 đô la Mỹ mỗi người.
Cho chuyến đi tới miền đất hứa.
Trong số này, nạn nhân nhỏ tuổi nhất là hai thiếu niên mới chỉ 15 tuổi.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình vận chuyển, những người trên xe đã bị ngạt khí.
Và nhiệt độ tăng cao trong không gian kín là nguyên nhân trực tiếp khiến họ tử vong.